Thưa quý vị, theo bản tin dịch COVID-19 tối nay của Bộ Y tế cho biết có thêm 330 ca mắc COVID-19 mới.
Trong đó thành phố Hồ Chí Minh vẫn nhiều nhất là 149 ca, tổng số ca mắc trong ngày là 100 là 1.
Và trong ngày cũng có 480 bệnh nhân khỏi bệnh.
Sau 4 lần kéo dài các biện pháp giãn cách xã hội để phòng chống dịch COVID-19.
Tp Hcm chính thức quyết định áp dụng chỉ thị 16 từ 0 giờ ngày 9 tháng 7.
Lãnh đạo tp hcm cũng chỉ đạo các sở ngành tạm ngưng hoạt động các loại hình vận tải công cộng.
Xe hai bánh kết nối công nghệ với hành khách xe ôm.
Chủ tịch Ubnd tp Hcm cho biết hiện nay số ca nhiễm COVID-19 tại tp Hcm tăng nhanh.
Tuy nhiên, nguồn lực của thành phố vẫn đảm bảo.
Vì vậy đề nghị người dân không cần tích trữ hàng hóa, không tập trung đông người tại siêu thị hay chợ truyền thống.
Đồng thời kêu gọi người dân hãy tin tưởng, chung sức cùng với lãnh đạo thành phố.
Trong thời gian 15 ngày giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Phát huy tinh thần mỗi người dân là một chiến sĩ, mỗi gia đình là pháo đài chống dịch.
Đồng thời ủng hộ cảm thông khi thành phố áp dụng giãn cách xã hội.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang diễn biến phức tạp.
Có nguy cơ lây lan nhanh sang một số địa phương lân cận.
Bộ Y tế vừa có công văn hỏa tốc gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố.
Hướng dẫn tiếp nhận người về từ tp hcm.
Theo đó thì tất cả người từ thành phố Hồ Chí Minh đến các tỉnh thành phố khác.
Phải tự cách ly 7 ngày và xét nghiệm COVID-19 ba lần.
Bộ Y tế thống nhất coi toàn bộ thành phố Hồ Chí Minh là vùng dịch.
Tất cả những người đi từ tp hcm đến các tỉnh khác đều được coi là F2.
Và phải thực hiện cách ly tại nhà 7 ngày kể từ ngày về địa phương.
Và tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong thời gian 7 ngày tiếp theo.
Trong thời gian tự theo dõi sức khỏe, yêu cầu hạn chế tiếp xúc.
Với những người xung quanh.
Không tham gia các hoạt động tập trung đông người.
Nếu có dấu hiệu sốt, ho, đau họng, khó thở hoặc có biểu hiện mất vị giác.
Phải báo ngay cho cơ sở y tế nơi gần nhất để được hướng dẫn xử lý kịp thời.
Và đúng quy định.
Đối với những người điều khiển phương tiện vận chuyển hàng hóa ra vào tp hcm.
Phải tuân thủ nghiêm các hướng dẫn của Bộ Y tế trong vận chuyển hàng hóa.
Đảm bảo phòng chống dịch.
Thưa quý vị, vào ngày hôm nay, gần 1 triệu thí sinh đã hoàn thành ngày thi đầu tiên.
Với hai môn thi.
Đó là ngữ văn và toán.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021 được nhận định là kỳ thi đặc biệt.
Trong lịch sử thi quốc gia khi dịch bệnh lan rộng gần 40 tỉnh thành.
Một số địa phương trở thành điểm nóng dịch bệnh.
Và ngay trong ngày thi đầu tiên đã ghi nhận nhiều tình huống phát sinh.
Do ảnh hưởng bởi dịch bệnh và yếu tố thời tiết.
Thế nhưng do có sự chuẩn bị tập huấn từ trước nên các tình huống này.
Đã được xử lý kịp thời.
Vào sáng nay, các thí sinh thi môn ngữ văn với thời gian là 120 phút.
Buổi chiều thí sinh thi môn toán với thời gian là 90 phút.
Đây là hai trong năm môn thi của kỳ thi này.
Đề thi năm nay được đánh giá là có tính phân loại phù hợp.
Để đánh giá năng lực của thí sinh trong bối cảnh các em.
Đã phải trải qua 2 năm học online do ảnh hưởng bởi dịch bệnh.
Ngày mai ngày 8 tháng 7, thí sinh thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021.
Làm các bài thi khoa học tự nhiên hoặc khoa học xã hội.
Thời gian làm bài mỗi môn thi thành phần trong bài thi tổ hợp là 50 phút.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự, Công an huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Cho biết vừa bắt đối tượng giết người tại thôn Mỹ Long Tây, xã Bình Minh, huyện Bình Sơn.
Vào chiều ngày 6 tháng 7, Nguyễn Thiện ở cùng thôn đến nhà Nguyễn Tâm để nhậu.
Sau khi nhậu xong, Thiện đã gọi điện thoại cho Võ Văn để rủ nhậu và chơi bia.
Quá trình gọi điện thoại, cả hai đã xảy ra mâu thuẫn.
Nên Thiện đã điều khiển xe máy đến nhà Kính để nói chuyện.
Tại đây hai bên đã xảy ra xô xát.
Trong lúc xô xát, Kính đã dùng dao vào nách và cũng như đâm vào nách trái của Thiện.
Hậu quả Thiện chết tại chỗ.
Ngay sau đó lực lượng công an đã khống chế bắt giữ đối tượng Võ Văn Kính.
Hiện vụ việc đã được xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Một người đàn ông ở tỉnh Kiên Giang đã tự đốt nhà mình.
Sau đó ngọn lửa đã cháy lan sang 5 căn nhà khác, ước tính thiệt hại hơn 2 tỷ đồng.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai.
Tên là Đặng Thanh Tùng, do buồn chuyện gia đình về việc vợ và con đã bỏ nhà đi.
Nên khi nhậu say về, Tùng vào phòng ngủ dùng bật lửa châm đốt làm cháy căn nhà của mình.
Đang ở và cháy lan sang bốn căn nhà khác.
Rất may, vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Thưa quý vị, và tối qua Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã thông tin về vụ việc phạm nhân gây rối.
Tại trại tạm giam Chí Hòa, quận 10.
Vào chiều ngày 6 tháng 7, Công an tp Hồ Chí Minh tổ chức thăm khám.
Sức khỏe cho can phạm nhân tại trại tạm giam Chí Hòa.
Trong lúc lực lượng y tế trại tạm giam thăm khám.
Thì một số căn phạm nhân đã kích động gây dối an ninh trật tự nơi giam giữ.
Công an thành phố đã kịp thời điều động lực lượng phối hợp với quản giáo.
Trại tạm giam Chí Hòa giải quyết xử lý, ổn định tình hình an ninh trật tự.
Đưa số can phạm nhân trở lại buồng giam.
Tình hình an ninh trật tự tại trại tạm giam Chí Hòa đã được kiểm soát ổn định.
Quá trình xử lý đảm bảo an toàn tuyệt đối cho can phạm nhân và cán bộ chiến sĩ.
Hiện công an tp Hồ Chí Minh đang tiếp tục điều tra làm rõ hành vi vi phạm của số can phạm nhân.
Liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Đồng thời chuyển một số can phạm nhân về trại giam T30 huyện Củ Chi.
Mới được xây dựng hoàn thiện để thực hiện giãn cách phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Cải thiện điều kiện sinh hoạt cho can phạm nhân.
Vào ngày hôm nay, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng.
Công nghệ cao đã phối hợp với phòng cảnh sát hình sự và công an thành phố Huế.
Đấu tranh làm rõ đường dây cá độ bóng đá qua mạng internet.
Có tổng số tiền cá độ lên đến 100 tỷ đồng.
Vào ngày bốn tháng 7, các đơn vị đã phối hợp phá chuyên án đấu tranh.
Với hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc qua mạng.
Bắt giữ bốn đối tượng là Châu Văn Bin, Nguyễn Thị Mỹ Lệ, Trần Quang Tùng.
Và Nguyễn Văn Tú cùng chú tại thành phố Huế.
Theo điều tra ban đầu, đối tượng Châu Văn Bin.
Quản lý sử dụng một tài khoản cấp cao tại trang cá độ bóng đá bóng88.com.
Bin đã phân chia trang này thành nhiều cấp rồi cấp lại cho đại lý cấp dưới là Lệ.
Sau đó đối tượng Nguyễn Minh Lệ lại tiếp tục cấp lại trang cá độ bóng đá.
Cho hai đối tượng là Tùng và Tú để các đối tượng thực hiện hoạt động tổ chức đánh bạc.
Cho các con bạc qua mạng internet.
Tính từ tháng 4 đến nay, các đối tượng tổ chức cho các con bạc đánh bạc.
Với tổng số tiền gần 100 tỷ đồng.
Thưa quý vị, ngày hôm nay ngày 7 tháng 7, gần 1 triệu thí sinh đã hoàn thành.
Ngày thi đầu tiên với hai môn thi là ngữ văn và toán.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm nay được nhận định là kỳ thi đặc biệt.
Trong lịch sử thi quốc gia khi mà dịch bệnh đã lan rộng gần 40 tỉnh thành.
Một số địa phương trở thành điểm nóng của dịch bệnh.
Và ngay trong ngày thi đầu tiên đã ghi nhận nhiều tình huống phát sinh.
Do ảnh hưởng bởi dịch bệnh và yếu tố thời tiết.
Thế nhưng do có sự chuẩn bị, tập huấn từ trước.
Nên các tình huống này đã được xử lý kịp thời.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên ANTV.
Một thí sinh test nhanh dương tính với covid mười chín.
Cả điểm thi phải dừng thi, thực hiện cách ly và chuyển sang thi đợt hai.
Tình huống phát sinh đặc biệt này đã diễn ra trong ngày đầu của kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Các địa phương như thành phố Hồ Chí Minh, Bắc Giang, Phú Yên.
Phát hiện các thí sinh và giám thị là KF0, F1 lập tức đã cho dừng thi.
Và thực hiện các biện pháp cách ly phòng chống dịch.
Theo báo cáo nhanh của Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Hồ Chí Minh.
Trong ngày thi tốt nghiệp trung học phổ thông đầu tiên, đã có 3 điểm thi xuất hiện thí sinh thuộc diện F.
Và test nhanh có kết quả dương tính với SARS cov hai.
Còn một số địa phương khác ghi nhận ảnh hưởng của dịch bệnh như Bắc Giang, An Giang, Phú Yên.
Đã nghiêm túc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch và xử lý tình huống khẩn cấp.
Khi phát hiện các trường hợp F ngay tại điểm thi.
An Giang có 4 trên 11 huyện thị.
Chúng ta đã phải thực hiện cái phong tỏa và các em ở những điểm thi này thì không tham gia thi đợt 1.
Cho nên là cái quan trọng nhất là chúng ta phải làm sao cho cái tâm lý của các em nó không được hoang mang.
Em bước vào phòng thi với tâm lý thoải mái nhất.
Mong rằng cái tâm lý của các em sẽ được các thầy cô trong cán bộ coi thi sẽ xác định cho các em thật rõ.
Sáng nay, các thí sinh thi môn ngữ văn với thời lượng 120 phút.
Buổi chiều, thí sinh thi toán với thời lượng 90 phút.
Đây là hai trong số 5 môn thi của kỳ thi này.
Đề thi năm nay được đánh giá là có tính phân loại, phù hợp để đánh giá năng lực của thí sinh.
Trong bối cảnh các em đã phải trải qua 2 năm học online do ảnh hưởng bởi dịch bệnh.
Khá là an toàn và cảm thấy khá là thoải mái khi mà bước vào phòng thi.
Đề lần này không khó quá.
Nhưng mà lại hỏi vào bài thơ thì em cũng hơi lo tí.
Nhưng mà em viết thì em thấy viết được.
Nên đề chắc là em nghĩ các bạn cũng sẽ làm được ạ.
Tôi cho rằng đề thi môn ngữ văn tốt nghiệp năm 2021 mà Bộ Giáo dục vừa ra là một đề thi tương đối hay.
Và đảm bảo được yêu cầu cả việc xét tuyển tốt nghiệp lẫn cho các trường xét tuyển vào đại học.
Đề thi vẫn gồm hai phần.
Theo như cấu trúc cơ bản mà Bộ đã công bố.
Các kiến thức và kỹ năng chủ yếu nằm trong chương trình ngữ văn lớp 12.
Tất nhiên các con vẫn phải sử dụng một số những kiến thức và kỹ năng từ các lớp học dưới mới có thể giải quyết được đề bài.
Về mặt phổ điểm thì tôi cho rằng là đối với đề này các con sẽ làm bài tương đối tốt.
Cho nên cái phổ điểm phổ biến sẽ là phổ điểm từ khoảng tầm 7 điểm cho đến khoảng 8 điểm.
Ngày mai, thí sinh thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021 làm các bài thi khoa học tự nhiên hoặc khoa học xã hội.
Thời gian làm mỗi môn thi thành phần trong bài thi tổ hợp là 50 phút.
Vâng, và để tạo điều kiện cho thí sinh và phụ huynh di chuyển an toàn thuận lợi, thông suốt, không để xảy ra ùn tắc giao thông.
Cũng như các tình huống phức tạp về an ninh trật tự, lực lượng công an trên cả nước cũng đã triển khai các biện pháp đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông.
Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận ngay sau đây của phóng viên ANTV tại một số địa phương trên cả nước.
Theo ghi nhận thực tế tại các điểm trường nơi diễn ra kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2021.
Tình hình an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông được đảm bảo.
Ngay từ sáng sớm, các lực lượng chức năng đã triển khai lực lượng tại các điểm thi.
Đồng thời, bố trí đầy đủ lực lượng, tổ chức điều tiết giao thông, không để xảy ra ủn tắc cục bộ.
Một số điểm trường cũng đã bố trí các vị trí dừng chờ cho phụ huynh trong suốt quá trình các em làm bài thi để đảm bảo yêu cầu giãn cách và phòng chống dịch.
Mặc dù buổi chiều, tại thành phố Hà Nội đã xuất hiện cơn mưa khiến việc đi lại khó khăn.
Nhưng lực lượng công an đã tổ chức ứng trực liên tục, đảm bảo việc đi lại của thí sinh và người nhà được thông suốt an toàn. Các đồng chí ở trong khu vực phòng thi và bên trong khu vực bảo quản bài thi và đề thi, thế thì do công an quận, đội an ninh và công an phường đảm nhiệm cái nhiệm vụ ở khu vực này. Còn lại các cái nhiệm vụ khác, ví dụ như là phân công các đồng chí tuần tra kiểm tra rồi kiểm tra các điểm photocopy trên địa bàn xung quanh khu vực thi.
Còn tại một số địa phương khác, đặc biệt là những tỉnh, thành phố đang bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh.
Mỗi điểm thi tại các quận huyện đều có phòng thi dự phòng, vừa làm nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự tại địa bàn đảm trách.
Vừa tham gia phòng chống dịch và bảo vệ kỳ thi.
Do vậy, song song với công tác đảm bảo an ninh an toàn, lực lượng công an tại cơ sở phải chủ động linh hoạt trong công tác nắm tình hình.
Đồng thời nâng cao công tác phòng chống dịch.
Bảo các thí sinh tại các điểm thi thực hiện tốt nguyên tắc 5K.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã phối hợp chặt chẽ với lại các lực lượng ở cơ sở.
Tiến hành giăng dây tại các điểm thi để đảm bảo là phụ huynh đứng cách xa các cổng trường 50 m.
Đồng thời, lực lượng cảnh sát giao thông đã xây dựng các phương án để bố trí lực lượng phân luồng điều tiết giao thông.
Chúng tôi đã bố trí các lực lượng chốt chặn ở hai đầu thành hai chốt.
Đó là chốt Nguyễn Bỉnh Khiêm, Nguyễn.
Cẩm và chốt Nguyễn Bỉnh Khiêm, Lê Duẩn.
Nhằm đảm bảo thực hiện tốt các biện pháp phòng chống dịch hiện nay theo chỉ thị số 10 của Ủy ban nhân dân thành phố.
Với sự tham gia của nhiều lực lượng trên cả nước, trong đó có lực lượng công an.
Ngày đầu tiên của kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2021 đã diễn ra nghiêm túc, an toàn tuyệt đối.
Ngày mai, các thí sinh sẽ tiếp tục bước vào ngày thi thứ hai.
Và đây cũng là thời điểm lực lượng công an tiếp tục có mặt ứng trực với mục tiêu đảm bảo an ninh tốt nhất cho kỳ thi năm nay.
quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình an ninh hai mươi bốn h của truyền hình công nhân dân
Hiện nay. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh 24 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Chương trình sẽ được tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác trong bản tin nhịp sống 24 trên 7 từ trường quay phía Nam.
Kim Thạch xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên.
Kính thưa quý vị, do thông tin ba chợ đầu mối tại thành phố Hồ Chí Minh bị đóng cửa và lượng người đến mua sắm tại các siêu thị, chợ truyền thống đã tăng đột biến.
Và trước tình trạng này.
Chiều ngày 7 tháng 7, Sở Công Thương Tp Hcm đã tổ chức họp báo cho biết lượng hàng hóa tại Tp Hcm chỉ thiếu hụt cục bộ tại thời điểm người dân mua sắm quá đông.
Và thành phố Hồ Chí Minh hoàn toàn có thể đáp ứng trữ lượng hàng hóa phục vụ nhu cầu người dân trong mọi tình huống chống dịch.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện tại có 127 chợ truyền thống.
Trên 237 chợ truyền thống phải tạm ngưng, điều chỉnh phương thức hoạt động.
Trong đó có tính luôn ba chợ đầu mối do không đảm bảo các phương án phòng chống dịch.
Trước thông tin này.
Nhiều người dân tỏ ra hoang mang lo lắng nên đã tập trung mua sắm rất đông tại các siêu thị, chợ.
Gây thiếu hụt nguồn hàng hóa cục bộ, đặc biệt là rau củ quả.
Tuy nhiên, tại buổi họp báo diễn ra vào chiều nay ngày 7 tháng 7.
Đại diện các siêu thị lớn trên địa bàn tp hcm như Sài Gòn Co-op, Satra, MM Mega Market đều khẳng định.
Các doanh nghiệp đều có trữ lượng hàng hóa dồi dào và kênh phân phối hàng hóa phong phú.
Đảm bảo cho người dân trong thời gian sắp tới.
Gạo, đường, muối, những cái thực phẩm đồ hộp, những thực phẩm đông lạnh thì luôn luôn đầy đủ ở tại các kênh của mình.
Nhưng mà cái thiếu ở trên quầy hiện nay là vừa rồi thì tôi mới đi một vòng ở siêu thị.
Cũng như kiểm soát thì thiếu rau.
Rau thì thông thường bà con mua ở đầu ngày, nhưng mà khi 1-2 tiếng thì bà con gom lại thì hết.
Nhưng mà chiều nay vào 2 giờ chiều nay thì lại đầy kể lại.
Do đó thiếu mang tính chất cục bộ và cái này.
Cái điều này thiếu là do cái điều kiện logistics, điều kiện hậu cần của mình.
Nó cũng không có phát triển nhanh kịp đối với lại các cái chuỗi cung ứng này.
Thì có lẽ rằng là nó cũng không tạo nên cái hoang mang nếu như có sự giải thích rõ từ các cơ quan báo chí. Cái việc.
Mà trên kệ hàng thiếu thì đó là cục bộ thôi.
Đến trưa nay thì cái lượng hàng cung cấp của Satra các cửa hàng tăng gấp 5 lần, 5 lần so với ngày thường.
Đối với giờ làm việc, các siêu thị khẳng định bên cạnh việc đảm bảo trữ lượng hàng hóa ổn định.
Phương thức mua hàng trực tuyến được triển khai chặt chẽ thì thời gian mở cửa siêu thị cũng sẽ tăng lên.
Đáp ứng nhu cầu lớn nhất của người dân.
Tuy nhiên, tại mỗi thời điểm, siêu thị vẫn sẽ thực hiện giãn cách và sẽ đóng cửa tạm thời khi đã đủ lượng khách mua sắm trong siêu thị.
Giờ mở cửa của MM Mega Market thì trước đây là từ 6 giờ cho đến 9 giờ tối.
6 giờ sáng, nhưng mà thực hiện theo cái chỉ đạo của Sở Công Thương thì chúng tôi đã tăng lên.
Ngày từ ngày hôm qua là từ 6 giờ sáng cho đến.
11 giờ. Tuy nhiên, vấn đề rằng là chúng tôi có thể cam kết với Sở Công Thương rằng là mở cửa 24 trên 24 được, nhưng mà vấn đề về nguồn nhân lực.
Thì thay vì lúc trước là chúng tôi mở cửa là 8 giờ thì bây giờ là sẽ tăng lên là 7 giờ.
Và đóng cửa là lúc trước là 22 giờ thì giờ là 23 giờ so với các siêu thị.
Đồng thời để hỗ trợ các tiểu thương mua bán tại chợ đầu mối trong thời điểm ba chợ đầu mối tại tp hcm đều đã tạm đóng cửa.
Các tiểu thương mua bán.
Nhỏ lẻ tại các chợ truyền thống, các siêu thị sẽ vừa tiếp nhận hàng hóa từ các tiểu thương tại chợ đầu mối, vừa hỗ trợ các tiểu thương chợ truyền thống cung ứng hàng hóa với giá sỉ.
Hiện nay thì các anh chị tiểu thương ở các chợ truyền thống thì gần như rằng là sẽ không biết rằng là sẽ kiếm cái nguồn hàng ở đâu.
Thì theo như chỉ đạo của Sở Công Thương thì bên em Mega Market cũng lên một cái phương án tạo ra một cái số hotline.
Và sẽ cung cấp số hotline này cho Sở Công Thương.
Và Sở Công Thương.
Truyền thông giúp cho các quận huyện để đưa tận tay cho các anh chị tiểu thương.
Các anh chị tiểu thương gọi vào số hotline đó.
Chúng tôi sau khi xác nhận đó đúng là tiểu thương trong chợ.
Thì chúng tôi sẽ có một cái chính sách giá ưu đãi đặc biệt riêng cho các anh chị tiểu thương đó.
Nhằm cung cấp một cái lượng hàng thay thế trong thời gian mà chợ Bình Điền đóng cửa.
Thì hiện nay về phía sàn cóp cũng đang tổ chức để bà con tiểu thương có thể thay vì hoạt động ở chợ đầu mối trong cái giai đoạn.
Trong cái giai đoạn này các chợ bị đóng cửa thì sẽ tổ chức thu mua các nguồn hàng này để cung cấp ra thị trường.
Như vậy, tp hcm hoàn toàn có thể chủ động nguồn dự trữ lương thực thực phẩm và đảm bảo cho người dân luôn được cung ứng đầy đủ.
Người dân không cần chen lấn mua sắm và dự trữ lương thực, tránh tình trạng tập trung đông người gây khó khăn cho công tác chống dịch.
Nguồn hàng dự trữ của các doanh nghiệp, các cái chuỗi cung ứng là rất phong phú và cái kênh phân phối của chúng ta đang trải rộng để phục.
Phục vụ cho người dân trong bất cứ tình huống nào và rất mong người dân hãy tiêu dùng một cách khoa học, an toàn để góp phần thành phố trong quá trình phòng chống dịch.
Bên cạnh việc phối hợp với các doanh nghiệp phân phối kịp thời tăng lượng hàng, tăng thời gian mở cửa bán hàng, tăng hình thức bán hàng.
Tới đây, Sở Công Thương sẽ triển khai đến các quận quyện thành phố Thủ Đức việc điều chỉnh phương thức tổ chức kinh doanh, mua bán nhằm đảm bảo lượng cung ứng lẫn điều kiện an toàn giãn cách.
Sở Y tế tỉnh Đồng Nai cho biết là trong ngày 7 tháng 7, toàn tỉnh đã ghi nhận là 21 ca dương tính mới.
Và đáng chú ý là có nhiều trường hợp từ Bình Dương sang làm xét nghiệm để có giấy xác nhận âm tính nhưng đã được phát hiện nhiễm Covid-19.
Ngoài ra thì tỉnh cũng đã có ca tử vong đầu tiên do Covid-19.
Cụ thể, 5 trường hợp là người từ Bình Dương qua làm xét nghiệm test nhanh tại Bệnh viện Đại học Y Dược Sinh Mát.
Năm trường hợp này không liên quan cộng đồng tại Đồng Nai.
Và Đồng Nai đã tiếp nhận điều trị.
Bên cạnh đó có thêm hai trường hợp liên quan đến chợ đầu mối Bình Điền, thành phố Hồ Chí Minh.
Tổng số ca liên quan đến chợ Bình Điền đến hôm nay là 3 ca, đồng thời tiếp tục phát hiện 14 ca dương tính liên quan đến chợ đầu mối Hóc Môn.
Trong đó một ca tại phường Tân Biên, còn 13 ca tại huyện Thống Nhất, gồm một ca trong khu vực phong tỏa, 13 ca là F1 đang cách ly tại khu vực cách ly Đại học miền Đông.
Tổng số ca dương tính trong đợt dịch thứ tư tại Đồng Nai đến sáng nay là 110 ca, trong đó liên quan đến chợ đầu mối Hóc Môn là 89 ca.
Ngoài ra, Đồng Nai cũng có ca tử vong đầu tiên do Covid-19 là một phụ nữ sinh năm 1973, ngụ ở huyện Thống Nhất.
Bệnh nhân có bệnh lý nền đái tháo đường, tăng huyết áp, là trường hợp buôn bán tại chợ đầu mối Hóc Môn, đi cách ly tập trung ngày 29 tháng 6 tại trường Đại học miền Đông.
Trước tình hình dịch Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang diễn biến phức tạp, có nguy cơ lây lan nhanh sang một số địa phương lân cận.
Bộ Y tế vừa có công văn hỏa tốc gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố hướng dẫn tiếp nhận người về từ thành phố Hồ Chí Minh.
Theo đó, thì tất cả người từ thành phố Hồ Chí Minh đến các tỉnh thành phố khác phải tự cách ly 7 ngày và xét nghiệm Covid-19 3 lần.
Công văn hỏa tốc của Bộ Y tế cho biết hiện nay tình hình dịch Covid-19 tại tp hcm vẫn đang diễn biến phức tạp khó lường.
Đang tiếp tục lây lan nhanh sang một số địa phương lân cận, cần sớm có các giải pháp hành động quyết liệt, mạnh mẽ hơn nữa.
Kịp thời kiềm chế, đẩy lùi và kiểm soát tình hình.
Bộ Y tế đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương chỉ đạo thực hiện các nội dung sau.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm trao đổi thống nhất với Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trước khi đưa những người từ tp Hcm về các tỉnh thành phố khác.
Đồng thời thống nhất bố trí phương tiện vận chuyển đảm bảo yêu cầu phòng chống dịch Covid 19 theo quy định.
Tất cả những người từ tp hcm trừ các trường hợp từ các tỉnh thành phố khác đi qua tp hcm nhưng không dừng đổ.
Được coi là người tiếp xúc với người tiếp xúc gần với trường hợp bệnh xác định thì phải thực hiện cách ly y tế tại nhà trong thời gian 7 ngày kể từ ngày về địa phương.
Tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong thời gian 7 ngày tiếp theo.
Ngoài ra phải thực hiện xét nghiệm 3 lần vào ngày đầu, ngày thứ ba và ngày thứ sáu trong thời gian cách ly y tế tại nhà.
Cũng trong ngày 7 tháng 7, Công an thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương cho biết đang khẩn trương điều tra làm rõ vụ một nhóm côn đồ vào nhà dân trong khu phong tỏa chém người gây thương tích.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do mâu thuẫn từ việc tranh chấp một chú chó.
Chiều ngày 6 tháng 7, anh Nguyễn Thanh Hiếu, 41 tuổi, cùng ba người khác đang trong nhà tại phường Phú Chánh, thị xã Tân Uyên.
Thì bất ngờ bị nhóm thanh niên có bốn người lẻn đi vào nhà dân ở phường Hòa Phú, thành phố Thủ Dầu Một, rồi băng qua đường xông vào nhà anh Hiếu đánh người gây thương tích.
Đánh xong, nhóm đối tượng nhanh chóng rời khỏi hiện trường, còn các nạn nhân được đưa đến bệnh viện đa khoa tỉnh cấp cứu.
Tiếp nhận tin báo, công an phường Phú Chánh có mặt để xác minh, trích xuất camera an ninh để điều tra.
Qua xác minh, lực lượng công an xác định trong nhóm đối tượng gây án có Nguyễn Văn Đệ, 34 tuổi, ngụ thị xã Tân Uyên.
Theo công an thị xã Tân Uyên, nguyên nhân ban đầu được xác định vào ngày 4 tháng 7, anh Hiếu phát hiện tiệm tạp hóa nằm trên địa bàn phường Hòa Phú.
Có nuôi con chó giống con của anh Hiếu bị mất nên đã đến tiệm tạp hóa bắt chó về nhà.
Vào chiều ngày 6 tháng 7, Đệ dẫn theo nhiều người để đòi lại chó và đánh người.
Được biết khu vực này đã bị lực lượng chức năng phong tỏa từ ngày 4 tháng 7 do có ca dương tính với Covid-19.
Sáng ngày 7 tháng 7, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Thuận mở phiên tòa xét xử phúc thẩm vụ án gây rối trật tự công cộng.
Đối với bị cáo Trần Thị Ngọc Nữ, sinh năm 1977, đã có hành vi gây rối tại Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Thuận vào ngày 28 tháng 6 năm 2018.
Tại phiên tòa phúc thẩm, Trần Thị Ngọc Nữ có yêu cầu luật sư chỉ định.
Nên hội đồng xét xử đã tính đến việc cho hoãn phiên tòa để bố trí luật sư cho bị cáo.
Tuy nhiên sau đó bị cáo không yêu cầu luật sư nữa mà đề nghị tiếp tục được xét xử.
Nội dung Trần Thị Ngọc Nữ kháng cáo là cho rằng mình bị oan.
Tuy nhiên khi kháng cáo bổ sung, bị cáo đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Và xin được giảm nhẹ hình phạt cho hưởng án treo để được đi chữa bệnh.
Tại phiên tòa phúc thẩm, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Xét thấy không có tình tiết nào mới so với phiên tòa xét xử sơ thẩm trước đó.
Nên đã tuyên giữ nguyên bản án sơ thẩm đối với bị cáo Trần Thị Ngọc Nữ với mức án 9 tháng tù giam.
Hành vi gây rối của Nữ đã làm ảnh hưởng trực tiếp đến cán bộ công chức tòa án đang làm việc.
Và các đương sự khác đến tòa án liên hệ công việc và ảnh hưởng đến một phiên tòa xét xử vụ án dân sự khác.